Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, thời tiết trong ngày đầu tiên của năm 2024 được dự báo sẽ có những diễn biến khá thuận lợi trên cả ba miền của đất nước.
Đối với khu vực Bắc Bộ trong ngày hôm nay sẽ có một sóng lạnh nhỏ tăng cường xuống nước ta, nhưng cường độ yếu và chủ yếu lệch về phía đông.
Vì thế hầu như nó chỉ làm tăng lượng ẩm mà gió đông thổi vào đất liền.
Vì thế ngoài trời lúc này khá nhiều mây, cùng với đó là một lớp sương mù bao phủ.
Một số nơi ở phía Đông Bắc Bộ có sương mù dày đặc, thậm chí có nơi còn xuất hiện mưa nhỏ và mưa phùn.
Nền nhiệt ngoài trời lúc này trên toàn miền phổ biến trong khoảng 18 đến 20 độ.
Trong ngày hôm nay, khu vực phía Đông Bắc Bộ bao gồm cả thủ đô Hà Nội.
Sau buổi sáng nhiều mây thì đến trưa mây mỏng dần và trời chuyển nắng.
Nhiệt độ sẽ dao động từ 24 tới 26.
Với khu vực phía Tây do ít chịu tác động của gió đông ẩm nên trời có nắng sớm.
Nhiệt độ trong ngày vì thế tăng nhanh.
Đến chiều nhiệt độ sẽ ở ngưỡng từ 26 đến 28 độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Gió đông của khối khí lạnh cũng đang mang đến cho vùng từ Thanh Hóa tới Quảng Ngãi một lớp sương mù tương đối dày.
Cùng với đó là thời tiết se se lạnh với mức nhiệt từ 19 đến 21 độ.
Còn vùng từ Bình Định xuống đến Bình Thuận trời mát, nhiệt độ trong khoảng 22 đến 25 độ.
Đến trưa và chiều nay, khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi sẽ có nắng nhẹ.
Nhiệt độ tăng lên ở ngưỡng từ 25 tới 27 độ.
Còn ở phía Nam, khu vực từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận trời nắng sớm và kéo dài cả ngày.
Nên nhiệt độ cao hơn từ 28 đến 32 độ.
Không chịu tác động của khối khí lạnh ở phía Bắc nên lúc này Nam Bộ và Tây Nguyên khá ít mây.
Những tia nắng đầu tiên của ngày mới cũng đã bắt đầu xuất hiện.
Nhiệt độ ban trưa ở khu vực Tây Nguyên giao động trong ngưỡng từ 28 đến 31 độ.
Tại khu vực Nam Bộ, mức nhiệt trong khoảng 32 ba mươi năm độ.
Một số nơi thuộc miền Đông Nam Bộ có xuất hiện nắng nóng.
Với mức nhiệt độ trên 35 độ.
Trên biển, khu vực Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Thịnh hành gió đông bắc ở mức cấp 5.
Riêng khu vực phía đông bắc của Bắc Biển Đông và vùng biển từ Ninh Thuận đến Cà Mau.
Phía tây khu vực Nam Biển Đông sẽ có gió Đông Bắc cấp 6, giật cấp 7 khiến cho biển động.
Khu vực Nam Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa có mưa rào và dông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa trên 10 km, giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.